Để có cái nhìn rõ hơn về vụ việc, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với luật sư Trương Thanh Đức, Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty luật Basico.
Lời đầu tiên xin chân thành cảm ơn luật sư Trương Thanh Đức đã tham gia chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa luật sư, thời gian vừa qua, việc hàng loạt xe taxi của hãng Vinasun treo khẩu hiệu phản đối Grab và Uber đã thu hút sự quan tâm của dư luận.
Một số người cho rằng có dấu hiệu bôi xấu đối thủ, vi phạm luật cạnh tranh. Từ góc nhìn của một luật sư, xin ông cho biết hành động đó có vi phạm luật cạnh tranh hay không?
Trước một cái sự việc mà ồ ạt trăng khẩu hiệu có tính chất là phản đối, có tính chất là lên án cái đối thủ cạnh tranh thì nó đã làm cái biểu hiện rất là rõ vi phạm luật cạnh tranh, hành vi gièm pha, hành vi bôi xấu đối thủ và ảnh hưởng đến quyền lợi của đối thủ. Về nội dung của cái khẩu hiệu đấy thì có thể.

Tự nhiên hoặc là do pháp luật tạo ra thì phải dần dần chỉnh sửa, chứ không phải là đấy là cái vi phạm, không phải là cái sai trái của đối thủ, cho nên là anh cũng không được vì cái lý do đấy mà lại gièm pha, mà lại công kích người khác.
Ngay sau khi có ý kiến phản đối thì lãnh đạo Vinasun tuyên bố đó là hành động tự phát của các tài xế. Vậy theo ông, nếu những biểu ngữ này bị xác định là vi phạm thì Vinasun hay các tài xế của họ sẽ phải chịu trách nhiệm?
Tôi nghĩ rằng là xác định cái hành động đấy của công ty hay là của tài xế thì nó không khó.
Tôi cho rằng trường hợp này thì là.
Hành động của công ty vì tài xế.
Muốn dán, muốn trang trí.
Muốn làm những cái gì ở trên xe.
Thì phải được phép của công ty.
Và ở đây là đồng loạt.
Và có tính chất là thống nhất.
Phản đối rất là rõ ràng.
Đối thủ thì.
Không có một cái lái xe nào mà lại.
Đứng ra lại tổ chức được một cái việc như thế.
Và nhất là.
Nó phát sinh một cái thì lập tức công ty.
Phải biết ngay, phải xử lý ngay.
Trong trường hợp này thì khi bị dư luận lên án rất là dữ dội.
Thì công ty mới có hành động.
Để rút lại.
Một điều đáng nói là ngay sau khi.
Các biểu ngữ được treo trên xe của Vinasun.
Để phản đối Grab và Uber.
Thì giá cổ phiếu của Vinasun lại sụt giảm nghiêm trọng.
Phải chăng về mặt truyền thông?
Những động thái phản đối đó có tác dụng ngược.
Điều đấy cho thấy rất rõ là.
Kể cả anh có hợp pháp.
Kể cả anh có đúng mà anh xử lý.
Không khéo thì anh cũng là.
Người chịu hậu quả. Trong cái trường hợp này.
Thì dư luận đã nhìn nhận đúng.
Các nhà đầu tư đã đánh giá đúng tình hình.
Cho rằng một hành động như thế là phạm pháp.
Hành động như thế là không đẹp.
Cho nên là nó ảnh hưởng trực tiếp.
Đến cái giá cổ phiếu của Vinasun.
Thì chúng ta thấy đây là một trong.
Những cái điển hình cho thấy là.
Thị trường nói chung và thị trường chứng khoán.
Nói riêng là sẽ bị ảnh hưởng.
Bởi những cái hành động, bởi những cái cách.
Xử sự của các công ty rất là lớn.
Rõ ràng là.
Trong môi trường kinh doanh hiện đại.
Các doanh nghiệp trong nước gặp rất nhiều khó khăn.
Khi đối đầu với doanh nghiệp nước ngoài.
Do bất lợi về vốn, về công nghệ.
Và cả về phương pháp kinh doanh.
Vậy ông có lời khuyên nào?
Đối với các doanh nghiệp Việt đang gặp khó khăn đó ạ?
Tôi cho rằng là.
Cái việc thị trường mà càng tự do càng cạnh tranh.
Thì cái sức ép, cái khó khăn.
Cái yêu cầu của doanh nghiệp.
Càng phải cao hơn.
Nếu như mà muốn tồn tại.
Muốn phát huy, muốn cạnh tranh được.
Thì chúng ta phải bằng nội lực.
Và phải bằng những công cụ hợp pháp.
Và có những cái giải pháp để thay vì là.
Dìm người khác, hạ người khác xuống.
Thì chúng ta phải tự nâng chúng ta lên.
Chứ nếu như mà.
Cứ làm theo một cái cách thức.
Như cổ điển như ngày xưa.
Thì không những là chúng ta không có lợi.
Mà sẽ gánh chịu những cái hậu quả.
Như một số cái hiện tượng, một số cái trường hợp.
Đã xảy ra trong thời gian qua.
Một lần nữa xin cảm ơn luật sư đã tham gia.
Chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Tự đổi mới mình để cạnh tranh tốt hơn.
Thay vì cố gắng hạ thấp đối thủ.
Bằng những biện pháp không chính đáng.
Đó là lời khuyên của luật sư Trương Thanh Đức.
Trong bối cảnh thị trường đang cạnh tranh.
Ngày càng gay gắt như hiện nay.
Và đó cũng chính là thông điệp của chúng tôi.
Những người làm chương trình Nhịp sống kinh tế.
Xin được gửi tới quý vị khán giả.
Cũng như doanh nghiệp doanh nhân.
Đang hoạt động trên bất kỳ lĩnh vực nào.
Của nền kinh tế.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình.
Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.